Thưa quý vị, liên tiếp trong thời gian vừa qua, nhiều ổ nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức cho vay lãi nặng.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự đấu tranh bóc gỡ.
Qua các chuyên án này đã cho thấy khi lực lượng công an đấu tranh mạnh mẽ quyết liệt.
Nhưng do lợi nhuận lớn nên các đối tượng vẫn tìm đủ mọi cách để tiếp tục hoạt động tín dụng đen.
Với nhiều chiêu trò và thủ đoạn tinh vi nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Đồng thời khiến nhiều nạn nhân tiếp tục sập bẫy tín dụng đen.
Nhóm đối tượng này đã có sự dịch chuyển từ địa bàn phía Bắc vào phía Nam hoạt động.
Hầu hết các đối tượng quê tại Hải Phòng đã có tiền án tiền sự vào tp Hcm tổ chức hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn.
Băng nhóm này do đối tượng Đào Xuân Thắng, sinh năm 1990, đã có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự cầm đầu.
Để che giấu hoạt động cho vay lãi nặng, Thắng đã thuê căn hộ trung cư để ở và hoạt động một cách kín đáo.
Tổ chức quảng cáo dịch vụ cho.
Tức Trung Chọc, là đối tượng đã có hai tiền sự và một tiền án cầm đầu.
Các đối tượng trong ổ nhóm đều hoạt động theo sự phân công vai trò rõ ràng.
Khi khách hàng nào đến hạn mà chưa trả được nợ, Trung Chọc chỉ đạo đàn em đến tận nhà khách hàng.
Chửi bới, gây sức ép hoặc ngồi chây ì đến khi nào khách hàng trả tiền mới chịu về.
Theo từng nhiệm vụ phân công, Trung trả công cho đàn em từ 10 đến 30 triệu đồng một tháng.
Đến cái thời hạn trả nợ thì các đối tượng này sẽ gọi điện nhắc nợ, gọi điện cho người thân, bạn bè.
Nói những cái lời lẽ rất là khó nghe, bức xúc và có thể là ghép những cái hình ảnh, thông tin bịa đặt.
Bôi nhọ cái người đi vay và đăng lên các cái tài khoản xã hội, nhắn tin cho bạn bè để làm sao gây sức ép cho người trả nợ.
Ngoài ra thì các đối tượng này cũng sử dụng các đối tượng lưu manh côn đồ.
Trong trường hợp mà cái người đi vay mà cố ý chây ì không trả nợ.
Thì các đối tượng này có thể là các đối tượng nghiện, các đối tượng có tiền án tiền sự.
Sẽ đến nơi làm việc, nơi ở của đối tượng để mà gây sức ép trả nợ.
Theo nhận định của Cục Cảnh sát Hình sự.
Thời gian tới, do tình hình khó khăn về kinh tế.
Người dân có nhu cầu vay vốn để phục vụ nhu cầu sinh hoạt, phục hồi sản xuất kinh doanh.
nhưng không đáp ứng được yêu cầu vay vốn của hệ thống ngân hàng.
Từ đó sẽ có xu hướng tìm đến các nguồn vay không chính thống, trong đó có tín dụng đen để vay tiền. Theo tôi thấy rằng các người dân khi mà có cái nhu cầu vay tiền thì không nên mà liên hệ với các đối tượng.
Cho vay lãi nặng hoạt động theo tín dụng đen như thế này vì có rất nhiều rủi ro.
Mà nên liên hệ ngay với các tổ chức tài chính, các ngân hàng để được hỗ trợ vay theo đúng quy định của pháp luật.
Và Cục Cảnh sát cũng đề nghị là những khách mà đã vay tiền của các đối tượng mà cho vay lãi nặng này.
Thì liên hệ ngay với Cục Cảnh sát Hình sự, phòng trọng án để cung cấp các thông tin và hỗ trợ trong quá trình giải quyết.
Từ đầu năm đến nay, công an các địa phương đã phát hiện và triệt phá gần 1.100 vụ.
Khởi tố hơn 500 bị can liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Dự báo hoạt động tín dụng đen.
Tiếp tục có xu hướng phức tạp trong thời điểm cuối năm.
Cục Cảnh sát hình sự, công an các đơn vị địa phương đã lên phương án xử lý.
Nằm trong đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán 2022.